Sau hơn một tháng huấn luyện, sáng nay 25 tháng 8, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức ra mắt đội nữ cảnh sát giao thông dẫn đoàn đầu tiên thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Đội nữ cảnh sát dẫn đoàn được tuyển chọn gồm 58 cán bộ chiến sĩ ưu tú.
Tại lễ ra mắt, đội hình nữ cảnh sát giao thông thể hiện thuần thục những kỹ năng điều khiển xe mô tô phân khối lớn khi tham gia dẫn các đoàn công tác cấp cao đến tp Hcm.
Kỹ năng xử lý tình huống bất ngờ trên đường, thực hiện các điều lệnh chỉ huy điều khiển giao thông như động tác cấm đường, mở đường, cho bên phải đi nhanh hơn hay bên trái đi nhanh hơn.
Công tác bảo vệ đoàn, dẫn đoàn, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các đồng chí lãnh đạo cấp cao, những đoàn khách quốc tế là một trong những nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của lực lượng cảnh sát giao thông.